Thực hiện đề án kiểm soát dân số vùng biển và ven biển, đến nay tỉnh Ninh Thuận đã triển khai và đạt kết quả tích cực, giúp các cặp vợ chồng trong độ tuổi sinh đẻ được tiếp cận với những dịch vụ chăm sóc sức khỏe sinh sản, kế hoạch hóa gia đình.
Nhờ đó tỷ lệ gia tăng dân số tự nhiên, tỷ lệ không sinh con thứ ba đều giảm, chất lượng dân số khi sinh được nâng cao.
Những năm qua, trạm y tế xã Vĩnh Hải, huyện Ninh Hải cùng với các đoàn thể địa phương, cộng tác viên dân số y tế thôn bản thường xuyên bám sát cơ sở vận động các cặp vợ chồng chị em trong độ tuổi sinh sản.
Thực hiện tốt các biện pháp kế hoạch hóa gia đình, chăm sóc sức khỏe sinh sản bằng hình thức tổ chức tư vấn, nói chuyện chuyên đề, sinh hoạt nhóm.
Đã giúp cho các đối tượng được tiếp cận với các dịch vụ chăm sóc sức khỏe sinh sản, đồng thời nâng cao nhận thức trong công tác dân số, kế hoạch hóa gia đình. Cái quan điểm của dân biển thì đa số.

đồng thời nâng cao nhận thức trong công tác dân số y tế thôn bản thường xuyên bám sát cơ sở vận động các cặp vợ chồng
Đề án 52 về kiểm soát dân số vùng biển và ven biển tại tỉnh Ninh Thuận đã tạo điều kiện cho hàng ngàn người dân vùng biển tiếp cận với các dịch vụ chăm sóc sức khỏe sinh sản.
Theo đó, hơn 90% cặp vợ chồng trong độ tuổi sinh sản được cung cấp thông tin, tư vấn nâng cao hiểu biết về sức khỏe sinh sản, kế hoạch hóa gia đình nên chất lượng dân số khi sinh được nâng cao. Việc thực hiện đề án 52 ngoài giảm được chỉ tiêu giảm sinh đối với dân vùng.
Tỷ lệ tử vong mẹ, tỷ lệ tử vong sơ sinh, tỷ lệ tử vong trẻ em, giảm việc nạo phá thai, giảm việc mang thai ngoài ý muốn và giảm được dị tật, dị dạng ở trẻ sơ sinh.
Với sự năng nổ và hết lòng vì công việc của đội ngũ y tế cơ sở, đến nay 19 xã vùng biển ở tỉnh Ninh Thuận đều triển khai các chương trình của đề án kiểm soát dân số vùng biển và ven biển, đạt kết quả tốt theo các chỉ tiêu kế hoạch đã đề ra.